Festival Nghề truyền thống Huế 2019 với chủ đề Tinh hoa nghề Việt giới thiệu 16 nhóm nghề với các sản phẩm có thương hiệu truyền thống đã khép lại vào tối qua, sau 7 ngày diễn ra với nhiều hoạt động sôi nổi và ấn tượng.
Nghề truyền thống Huế 2019 với các không gian tôn vinh nghệ nhân và làng nghề, không gian giới thiệu sản phẩm truyền thống của các thành phố quốc tế, không gian sen và thổ cẩm, không gian lụa và áo dài, không gian đông y Huế, không gian mây che đan, không gian diều và thư pháp đã giới thiệu đến công chúng những câu chuyện về nghề, về tiến trình hội nhập của.